Về diễn biến mưa lũ khu vực miền Trung thì dự báo là sẽ còn mưa vào nốt sáng ngày hôm nay.
Tuy mưa giảm thế nhưng nền đất đá đã ngậm no nước.
Mưa xuống thì vẫn còn khả năng gây ra tình trạng lũ quét, sạt lở đất, vùng núi, ngập úng vùng trũng thấp.
Vâng, và theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến 16 giờ chiều ngày 16 tháng 11, mưa lũ tại miền Trung đã khiến cho 5 người chết và mất tích.
Tại Quảng Trị gồm một người chết, hai người mất tích.
Thừa Thiên Huế một người chết, một người mất tích.
Đến thời điểm hiện tại, còn 12.906 nhà ngập ở mức từ 0,2 đến 0,6 mét.
Trong đó Quảng Trị 2.413 nhà, Thừa Thiên Huế 10.472 nhà, Phú Yên 21 nhà.
Thời điểm lớn nhất 20.761 nhà ngập, nơi sâu nhất đến 1 mét.
Có tới 172 hectare cây ăn quả hoa màu tại Quảng Trị, Đà Nẵng, Khánh Hòa.
Và 50.000 cây giống lâm nghiệp, 5.000 cây hoa cúc giống ở Quảng Trị bị ảnh hưởng.
Đến chiều ngày 16 tháng 11, lũ trên sông Hương và sông Bồ của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xuống dưới báo động 3.
Một số tuyến đường của thành phố Huế nước đã rút.
Chính quyền địa phương huy động lực lượng hỗ trợ người dân dọn dẹp vệ sinh nhà cửa, đường xá.
Sớm ổn định cuộc sống.
Mưa lớn những ngày qua đã khiến một số tuyến giao thông ở vùng đông huyện Tuy Phước.
Tỉnh Bình Định bị ngập nước.
Để bảo đảm an toàn, học sinh tại các xã ở phía đông của huyện Tuy Phước và Phù Cát.
Phải nghỉ học do trường bị ngập nước và đường giao thông bị chia cắt.
Mưa lớn trong 2 ngày qua đã làm cho các con sông trên địa bàn tỉnh Quảng Trị dâng cao và nhanh.
Có sông đã lên mức gần báo động 3, gây ngập lụt các khu vực vùng trũng ở đồng bằng và một số huyện miền núi.
Tại tỉnh Quảng Nam, mưa lớn trong những ngày qua đã gây sạt lở, chia cắt các tuyến đường ở các huyện vùng cao.
Địa phương đã huy động nhân lực, phương tiện máy móc, vận chuyển hàng trăm mét khối đất đá sạt lở.
Tập trung khắc phục sạt lở trên các tuyến giao thông.
Tại tỉnh Khánh Hòa, khoảng 16 giờ ngày 16 tháng 11, đường Nha Trang Đà Lạt quốc lộ 27C đã thông tuyến một bên, các phương tiện lưu thông chậm.